Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm đã thực hiện thành công ca ghép gan đầu tiên từ người cho sống.
Đây là thành quả từ quá trình chuẩn bị kỹ lưỡng lâu dài của bệnh viện.
Và sự hỗ trợ của các chuyên gia của Bệnh viện Asan Hàn Quốc.
Người nhận gan là anh Trần Văn Bắc, sinh năm một nghìn chín.
May mắn chị Trương Kim Hường, vợ anh Bắc, là người có cùng nhóm máu.
Và có sức khỏe phù hợp để hiến gan cho anh.
Sau 8 giờ làm việc căng thẳng, gần 50 chuyên gia, bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên.
Của Bệnh viện Asan Hàn Quốc và Bệnh viện Đại học Y Dược.
Đã tiến hành cắt một phần lá gan của chị Hường để ghép cho anh Bắc.
Hiện nay sức khỏe của chị Hường đã hoàn toàn bình phục và làm việc bình thường.
Sự thành công của ca ghép gan đầu tiên đã mở ra những triển vọng mới.
Để Bệnh viện Đại học Y Dược tiếp tục đạt được những thành tựu mới trong lĩnh vực ghép tạng.